Thủ tướng đề nghị tập đoàn TH thực hiện vận hành thương mại hiệu quả, an toàn nhà máy sản xuất nước tinh khiết, thảo dược và hoa quả Núi Tiên vì sức khỏe cộng đồng, đồng thời thực hiện tốt chuỗi giá trị trong liên kết sản xuất nông nghiệp, thực hiện tốt trách nhiệm xã hội của doanh nghiệp, góp phần nâng cao đời sống của công nhân và nhân dân địa phương.
Đến năm 2020, toàn tỉnh có khoảng 5 đến 7% diện tích đất canh tác, đất nông nghiệp được ứng dụng công nghệ cao. Tỷ trọng giá trị sản xuất nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao chiếm khoảng 15% tổng giá trị sản xuất nông nghiệp của tỉnh nhà. Đến năm 2030, phấn đấu đưa tỷ trọng giá trị sản xuất nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao chiếm trên 50% tổng giá trị sản xuất nông nghiệp của tỉnh. Thủ tướng yêu cầu tập đoàn cần vận hành an toàn nhà máy, đồng thời thực hiện tốt quyền lợi của công nhân, nhân dân địa phương. Yêu cầu các cấp, các ngành tỉnh Nghệ An quan tâm, tạo điều kiện để tập đoàn TH tiếp tục nghiên cứu đầu tư các dự án trên địa bàn.
Nghệ An cần dành nguồn lực hỗ trợ đầu tư hạ tầng cho lĩnh vực nông nghiệp công nghệ cao, có cơ chế hỗ trợ bán hàng theo chuỗi cho các doanh nghiệp.
Tại buổi lễ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã trao tặng huân chương lao động hạng nhì cho công ty cổ phần thực phẩm sữa TH.
Đây là phần thưởng cao quý, là sự ghi nhận của Đảng và Nhà nước đối với những nỗ lực và cống hiến của công ty và của tập đoàn TH sau 9 năm đi vào hoạt động.
Sau lễ khánh thành, Thủ tướng đã dự lễ phát động Tết trồng cây Xuân Kỷ Hợi 2019 trên địa bàn tỉnh Nghệ An tại khuôn viên nhà máy TH.
Thủ tướng hoan nghênh tập đoàn TH kết hợp với huyện Nghĩa Đàn, tỉnh Nghệ An để phát động toàn tỉnh, trước hết là vùng phía Tây Nghệ An.
Trồng cây đời đời nhớ ơn Bác Hồ một cách rộng khắp, làm cho môi trường xanh đẹp có giá trị kinh tế, xã hội và môi trường.
Ngay tại sự kiện, 3.500 cây xanh đã được trồng trong khuôn viên nhà máy và khu vực núi phía sau nhà máy, phủ kín khu vực núi Tiên.
Chiều nay ngày 22 tháng 2 tại Hà Nội, Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng tổ chức gặp mặt các cơ quan thông tấn báo chí nhân dịp đầu xuân Kỷ Hợi 2019.
Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng chủ trì buổi gặp mặt.
Tới dự có đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Đại tướng Lương Cường, chủ nhiệm Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Đồng chí Thuận Hữu, Tổng biên tập báo Nhân dân, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam.
Đồng chí Nguyễn Mạnh Hùng, Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông, cùng lãnh đạo các ban, bộ, ngành, trung ương, lãnh đạo và phóng viên các cơ quan thông tấn báo chí.
Tại buổi gặp mặt, đại diện các cơ quan báo chí đã đánh giá cao sự quan tâm sâu sát, chủ động của Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng.
Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam trong lãnh đạo chỉ đạo công tác báo chí, tuyên truyền nhiệm vụ quân sự quốc phòng năm 2018.
Đồng thời mong muốn Bộ Quốc phòng tiếp tục tăng cường phối hợp với các cơ quan thông tấn báo chí để làm tốt hơn nữa công tác tuyên truyền về quân sự quốc phòng năm 2000.
Thay mặt Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng, Đại tướng Ngô Xuân Lịch ghi nhận và đánh giá cao sự đóng góp tích cực quan trọng của báo chí.
Đối với sự nghiệp xây dựng lực lượng vũ trang nhân dân, xây dựng quân đội nhân dân cách mạng chính quy tinh nhuệ từng bước hiện đại.
Bày tỏ cảm ơn các cơ quan thông tấn báo chí đã luôn gắn bó, hỗ trợ, tạo điều kiện để báo chí quân đội thực hiện tốt chức năng nhiệm vụ thông tin tuyên truyền trong tình hình mới.
Đại tướng Ngô Xuân Lịch cho biết, Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng sẽ tiếp tục chỉ đạo các cơ quan đơn vị trong toàn quân tăng cường phối hợp.
Tạo điều kiện thuận lợi nhất để các cơ quan thông tấn báo chí trong cả nước thông tin tuyên truyền kịp thời, hiệu quả về nhiệm vụ quân sự quốc phòng, đối ngoại quốc phòng trong năm 2019 và những năm tiếp theo.
Sáng nay, tại Phủ Chủ tịch, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã tiếp đoàn đại biểu Tòa án tối cao Thái Lan do ngài Chet Chulamon, Chánh án Tòa án tối cao Thái Lan làm trưởng đoàn, nhân dịp đoàn sang thăm và làm việc tại Việt Nam.
Phát biểu tại buổi tiếp, Phó Chủ tịch nước đánh giá cao sự hợp tác trong lĩnh vực tư pháp, tòa án giữa Việt Nam và Thái Lan thời gian qua, nhấn mạnh sự hợp tác này đã góp phần củng cố và làm sâu sắc thêm quan hệ hợp tác hữu nghị giữa hai nước.
Việt Nam cảm ơn sự ủng hộ của Thái Lan trong thời gian Việt Nam giữ chức Chủ tịch Hội đồng Chánh án ASEAN.
Đặc biệt, Việt Nam hoan nghênh và ủng hộ Tòa án tối cao Thái Lan đăng cai tổ chức hội nghị Hội đồng Chánh án ASEAN vào năm hai nghìn.
Mười chín, Phó Chủ tịch nước tin tưởng thời gian tới mối quan hệ hợp tác giữa tòa án hai nước ngày càng hiệu quả, thực chất, đặc biệt trong việc tăng cường ứng dụng công nghệ thông tin trong hoạt động của tòa án, nâng cao năng lực cho đội ngũ thẩm phán.
Phó Chủ tịch nước mong muốn Tòa án tối cao Thái Lan cử các chuyên gia có kinh nghiệm sang giảng dạy tại Học viện Tòa án Việt Nam, mời thẩm phán và cán bộ Tòa án Việt Nam sang Thái Lan trao đổi, chia sẻ kinh nghiệm nhằm nâng cao hiệu quả của hệ thống tòa án.
phó chủ tịch nước mong muốn tòa án tối cao thái lan cử các chuyên gia có kinh nghiệm sang giảng dạy tại học viện tòa án việt nam mời thẩm phán và cán bộ tòa án việt nam sang tòa án việt nam
phó chủ tịch nước mong muốn tòa án tối cao thái lan cử các chuyên gia có kinh nghiệm sang giảng dạy tại học viện tòa án việt nam mời thẩm phán và cán bộ tòa án việt nam sang tòa án việt nam

phó chủ tịch nước mong muốn tòa án việt nam sang tòa án việt nam sang tòa án việt nam sang tòa án việt nam
Trong đó đánh giá thực trạng, khả năng áp dụng IFRS của các doanh nghiệp Việt Nam và giới thiệu lộ trình, phương án áp dụng cũng như dự kiến sửa đổi chuẩn mực kế toán Việt Nam theo định hướng IFRS tại Việt Nam. Hy vọng chuẩn mực kế toán quốc tế sớm được áp dụng tại Việt Nam để tạo điều kiện thuận lợi hơn cho các hoạt động đàm phán quốc tế về kinh tế và tài chính.
Ngày 22 tháng 2, Ủy ban Nhân dân tỉnh Bạc Liêu tổ chức triển khai nghị quyết số 11 của Ban chấp hành Đảng bộ tỉnh khóa 15 về tiếp tục đẩy mạnh phát triển du lịch đến năm 2025, tầm nhìn đến năm 2030.
Theo đó, tỉnh Bạc Liêu nỗ lực đẩy mạnh việc kiện toàn bộ máy quản lý nhà nước về du lịch theo hướng đồng bộ, chuyên nghiệp và hiệu quả.
Năm 2018, doanh thu du lịch dịch vụ của tỉnh Bạc Liêu đạt trên 1.600 tỷ đồng, đón tiếp trên 1.800.000 lượt khách du lịch.
Đây là năm Bạc Liêu có lượng khách du lịch và đạt doanh thu cao nhất từ trước đến nay. Năm.
Năm 2019, tỉnh Bạc Liêu phấn đấu đạt doanh thu du lịch dịch vụ khoảng 2.200 tỷ đồng.
Đồng thời đang xây dựng thí điểm mô hình du lịch trải nghiệm.
Nhà dân, phấn đấu công nhận từ 1 đến 2 điểm du lịch địa phương và đề nghị Hiệp hội Du lịch công nhận là điểm du lịch tiêu biểu đồng bằng sông Cửu Long.
Công nhận từ 1 đến 3 khách sạn đạt chuẩn từ 2 sao trở lên.
Ngành y tế tỉnh Yên Bái đã chủ động triển khai nhiều biện pháp phòng chống dịch sởi trên địa bàn.
Trong đó, tập trung vào công tác tuyên truyền để người dân chủ động đưa trẻ đi tiêm phòng vaccine.
Và tổ chức các đoàn đi kiểm tra tại các địa phương trong tỉnh để nắm bắt tình hình và kịp thời có biện pháp khi phát hiện các ca mắc bệnh.
Mùa đông xuân năm 2018-2019 trên địa bàn tỉnh Yên Bái xuất hiện bệnh sởi cùng với một số ổ dịch nhỏ xảy ra.
Từ đầu năm 2019 đến nay, Yên Bái có 29 ca mắc giải rác ở 7 trên 9 huyện, thị xã, thành phố.
Trong đó có hai ổ dịch xảy ra tại huyện Văn Chấn với 6 ca mắc vào cuối tháng 1 và một ổ dịch tại huyện Trạm Tấu.
Với 5 ca mắc nhưng không có người tử vong, hầu hết chưa được tiêm phòng vaccine, đối tượng mắc ở cả trẻ em và người lớn.
Bà Lê Thị Hồng Vân, Phó Giám đốc Sở Y tế tỉnh Yên Bái cho biết, để phòng chống bệnh sởi, ngành y tế Yên Bái đã và đang tăng cường giám sát tình hình dịch bệnh.
Chuẩn bị đầy đủ trang thiết bị phục vụ cho các hoạt động phòng chống dịch, đồng thời khuyến cáo người dân chủ động tiêm vaccine phòng bệnh.
Hiện nay dịch sởi đang có dấu hiệu gia tăng nhanh và đã lan rộng ra 43 tỉnh thành phố trên cả nước.
Dịch sởi không chỉ bùng phát ở đối tượng trẻ em mà số ca mắc sởi ở người lớn cũng đã gia tăng.
Bệnh sởi đang có chiều hướng gia tăng nhanh chóng.
Ở người lớn, đối tượng là phụ nữ và phụ nữ mang thai chiếm phần lớn số ca mắc sởi.
Đáng nói, hơn 90% trường hợp mắc sởi chưa được tiêm phòng và nhiều trường hợp cả mẹ cả con cùng mắc.
Điều đó cho thấy việc các bà mẹ chủ quan không tiêm phòng trước khi mang thai dẫn đến không có miễn dịch.
Và em bé khi sinh ra trong những tháng đầu khi chưa đủ tuổi tiêm chủng cũng không có miễn dịch từ mẹ.
Bên cạnh đó, thái độ chủ quan vì cho rằng sởi thường chỉ gặp ở trẻ em khiến cho nhiều người lớn thờ ơ với việc tiêm chủng. Điều quan trọng đầu tiên là chúng ta phải đi tiêm chủng và có được cái miễn dịch.
Bảo vệ được cho không những cá nhân và cả cộng đồng sẽ không bị mắc bệnh sởi. Bệnh sởi rất dễ lây và dễ gây biến chứng bội nhiễm do suy giảm miễn dịch nếu chăm sóc không đúng cách.
Các bác sĩ khuyến cáo người lớn vẫn cần phải tiêm vaccine phòng bệnh, cách ly khi mắc bệnh.
Việc người lớn chủ quan khi mắc sởi có thể sẽ dẫn đến lây cho trẻ em.
Và từ đó dễ lây chéo các bé, ảnh hưởng đến miễn dịch cộng đồng.
Chiều nay tại Hà Nội, Bộ Y tế tổ chức họp báo cung cấp thông tin về sự kiện phát động chương trình Sức khỏe Việt Nam.
Chương trình Sức khỏe Việt Nam được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt tại quyết định số 1095.
QĐ-TTg ngày 2 tháng 9 năm 2000.
Đây là một chương trình tổng thể được triển khai trên quy mô.
Toàn quốc, đề ra các nhiệm vụ và giải pháp để tập trung thực hiện 28 chỉ tiêu của 11 lĩnh vực sức khỏe ưu tiên.
Nhằm mục đích nâng cao sức khỏe, tầm vóc, tuổi thọ và chất lượng cuộc sống của người Việt Nam.
Phát động chương trình Sức khỏe Việt Nam là một sự kiện quan trọng để công bố.
Khởi động cho tổ chức thực hiện chương trình trên phạm vi cả nước.
Tại sự kiện này, Thủ tướng Chính phủ sẽ phát động, kêu gọi toàn dân thực hiện chương trình Sức khỏe Việt Nam.
Sự kiện phát động bao gồm các hoạt động được diễn.
Ra đồng thời tại tất cả các điểm cầu trên toàn quốc như tổ chức đo huyết áp.
Đo chức năng hô hấp, xét nghiệm nhanh đường máu và tư vấn sức khỏe để tuyên truyền.
Vận động người dân thường xuyên đi kiểm tra sức khỏe, phát hiện sớm bệnh tật.
Tổ chức chương trình tập thể dục trực tuyến tại các điểm cầu và đi xe đạp, đi bộ diễu hành để quảng bá.
Hưởng ứng phong trào toàn dân tăng cường vận động thể lực, nâng cao sức khỏe.
Tiếp tục chương trình với những thông tin quốc tế.
Chính phủ Anh thông báo nước này không thể đạt được thỏa thuận tiếp nối trao đổi thương mại.
Với nhiều đối tác trước ngày 29 tháng 3, thời điểm mà Anh chính thức rời khỏi Liên minh châu Âu EU.
Anh đã nỗ lực ký kết các thỏa thuận tiếp nối trao đổi thương mại với 70 đối tác trước thời hạn ngày 29 tháng 3.
Tuy nhiên, cho tới nay, nước này mới ký được các thỏa thuận tiếp nối với Thụy Sĩ, Chile, đảo quốc Faro.
Khu vực Đông và Nam châu Phi, Israel và Palestine.
Những thỏa thuận tiếp nối thương mại với một số đối tác khác như Nhật Bản, Thổ Nhĩ Kỳ hay Algeria.
Có thể sẽ không đạt được trước cuối tháng 3.
Điều này đồng nghĩa với việc nếu Anh rời EU mà không có thỏa thuận.
Thì hoạt động trao đổi thương mại của Anh với nhiều quốc gia sẽ bị gián đoạn.
Buộc các doanh nghiệp và cá nhân phải xây dựng phương án chuẩn bị.
Về phần mình, chính phủ Anh cũng sẽ xây dựng phương án để bảo đảm dòng chảy thương mại.
Trong trường hợp Brexit không thỏa thuận.
Ngày 22 tháng 2, Tòa án thủ đô Moscow của Nga đã quyết định.
Gia hạn thêm 3 tháng lệnh tạm giam đối với Paul Whelan.
Một cựu lính thủy đánh bộ người Mỹ bị bắt ở Nga do tình nghi hoạt động gián điệp.
Theo quyết định mới này, sau khi lệnh tạm giam trước đó hết hạn ngày 28 tháng 2 tới.
Paul Whelan sẽ tiếp tục bị tạm giam cho đến ngày 28 tháng 5 trong thời gian chờ xét xử.
Cơ quan an ninh Liên bang Nga FSB đã bắt giữ Whelan, 48 tuổi, vào ngày 29 tháng 12 năm 2018.
Tại Moscow với cáo buộc hoạt động gián điệp.
FSB đã khởi tố hình sự đối với nhân vật này.
Hiện Whelan đang bị giam giữ tại nhà giam ở Moscow chờ xét xử và có thể đối mặt mức án tối đa 20 năm tù.
Ngoài quốc tịch Mỹ, Whelan còn mang quốc tịch Anh, Ireland và Canada.
Trung Quốc và Australia đã lên tiếng bác bỏ những thông tin cho rằng.
Bắc Kinh đang cấm nhập khẩu than đá từ quốc gia châu Đại Dương.
Trong thông cáo báo chí ngày 22 tháng 2, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc Cảnh Sảng nhấn mạnh.
Thông tin của hãng tin Reuters cho rằng cảng Đại Liên ở miền Bắc Trung Quốc cấm nhập khẩu than từ Australia là không đúng sự thật.
Các cảng của nước này vẫn đang tiếp nhận những tờ khai nhập khẩu than đá từ tất cả các quốc gia, trong đó có Australia.
Ông cho biết thêm, Hải quan Trung Quốc đang tăng cường các nỗ lực nhằm kiểm định và giám sát chất lượng, độ an toàn của than đá nhập khẩu trong những năm gần đây.
Bởi mặt hàng này đôi khi không đáp ứng được các tiêu chuẩn môi trường.
Với bước đi này, Bắc Kinh hướng tới mục tiêu bảo đảm hơn nữa quyền và lợi ích của các nhà nhập khẩu Trung Quốc, cũng như bảo vệ môi trường tốt hơn.
Về phần mình, Bộ trưởng Thương mại Australia Simon Birmingham nhấn mạnh không có căn cứ để tin rằng có một lệnh cấm đối với việc nhập khẩu than đá của Australia.
Quý vị và các bạn thân mến, thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Thời sự cuối ngày của truyền hình Nhân dân.